Với chủ đề trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Thuận phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Và tỉnh đoàn tổ chức diễn đàn trẻ em năm 2019.
Tại diễn đàn, các em được đối thoại với lãnh đạo các sở ban ngành đoàn thể.
Để nêu lên ý kiến cũng như đề đạt nguyện vọng của mình liên quan đến các vấn đề.
Về thực hiện phòng chống bạo lực, xâm hại trẻ em mà bản thân các em thấy bức xúc.
Tại môi trường học tập và môi trường sống xung quanh.
Những suy nghĩ, trăn trở, tâm tư của các em về tình trạng trẻ em bị bạo lực, xâm hại.
Đồng thời là cơ hội để các em chia sẻ và thảo luận, đưa ra các vấn đề còn vướng mắc.
Nổi cộm liên quan đến trẻ em tại địa phương.
Em cảm thấy rất là bổ ích và rất là ý nghĩa và cũng trao cho các bạn học sinh.
Những kỹ năng để ứng phó và tiếp biến khi bị xâm hại và nêu cao được cái tinh thần biết bảo vệ mình hơn.
Trong không khí cởi mở, chân tình, những câu hỏi của các em.
Đưa ra đã được đại diện lãnh đạo các sở ban ngành, đoàn thể tỉnh Bình Thuận giải đáp một cách cụ thể.
Đồng thời ghi nhận những nội dung kiến nghị của các em để trong thời gian tới sẽ tiếp tục hoàn thiện các chính sách.
Nhằm hỗ trợ các em một cách tốt nhất.
Thông qua diễn đàn trẻ em năm 2017 sẽ tiếp tục nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm, sự quan tâm của gia đình.
Xã hội, của các cấp ủy, chính quyền, các ngành của tỉnh Bình Thuận về ý nghĩa, tầm quan trọng của việc thực hiện luật trẻ em.
Cũng như công tác phòng tránh xâm hại bạo lực trẻ em, tạo môi trường sống an toàn, phát triển hoàn thiện cả về thể chất lẫn tinh thần.